Để mà đảm bảo làm sao mà hái nó đúng thời gian, đúng kích cỡ, đảm bảo chất lượng để đủ cái tiêu chuẩn để xuất.
Bên cạnh xoài, nhiều loại hoa quả của Sơn La cũng đã được xuất khẩu như chanh leo, nhãn, thanh long.
Trong đó, sản phẩm nhãn sông Mã đã tạo dựng được thương hiệu từ hơn nửa thế kỷ qua.
Tuy nhiên, thời điểm năm 2008, những cây nhãn được trồng lâu năm đã dần thoái hóa.
Cho sản lượng và chất lượng quả thấp.
Thực hiện chủ trương đa dạng hóa cơ cấu cây trồng gắn với ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Huyện Sông Mã đã triển khai nhân rộng mô hình nhãn ghép.
Thực tế cho thấy cây nhãn ghép đã mang lại những hiệu quả quan trọng.
Góp phần tăng thu nhập cho người nông dân, thúc đẩy kinh tế nông nghiệp của địa phương phát triển.
thực tế cho thấy cây nhãn ghép đã mang lại những hiệu quả quan trọng
góp phần tăng thu nhập cho người nông dân thúc đẩy kinh tế nông nghiệp của địa phương phát triển
Để giúp bà con nông dân cải tạo vườn tạp, cán bộ kỹ thuật của trạm khuyến nông huyện.
Thường xuyên hướng dẫn bà con thực hiện việc trồng, ghép và chăm sóc cây ghép theo đúng quy trình kỹ thuật.
Giống nhãn ghép mới là nhãn chín muộn, thường có giá bán cao hơn.
Nên đã đem lại thu nhập cao, ổn định cho các hộ nông dân.
Từ thành công đó, mô hình cải tạo diện tích nhãn già cỗi bằng kỹ thuật ghép mắt.
Đã nhanh chóng được triển khai rộng rãi, được đa số các hộ trồng nhãn trên địa bàn huyện đồng tình hưởng ứng.
Phòng cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện là tập trung là chỉ đạo đội ngũ cán bộ khuyến nông.
Trực tiếp là xuống từng hộ dân rồi từng bản.
Để tuyên truyền vận động và xây dựng các cái mô hình điểm về ghép cải tạo vườn nhãn.
Thứ hai nữa là vận động bà con áp dụng các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật như là bón phân thâm canh.
Rồi lựa chọn các cái loại giống nó phù hợp với cái điều kiện thực tiễn của địa phương để phát triển cái cây nhãn ghép này có hiệu quả.
Bằng việc cải tạo giống cho phù hợp với điều kiện.
Đến nay, sản phẩm nhãn sông Mã nói riêng và nhãn Sơn La nói chung.
Đã khẳng định chất lượng cao khi lần lượt chinh phục được các thị trường khó tính như Mỹ, Úc, EU và các nước Trung Đông.
Hiện nay, tỉnh Sơn La có khoảng 12 hectare nhãn.
Dự kiến năm 2018 sẽ cho thu hoạch khoảng 62 tấn, tăng gần 23 tấn so với năm hai nghìn mười bảy.
Trong đó có khoảng 1.500 tấn đạt đủ điều kiện để xuất khẩu.
Về cái tiềm năng chung của Việt Nam thì chúng ta cũng có một cái dư địa rất là lớn khi tham gia vào cái việc xuất khẩu rau hoa quả.
Và với cái con số là hơn 3,5 tỷ USD năm ngoái và năm nay chúng ta đưa ra cái chỉ tiêu nó cao hơn.
Và cái đặc biệt nhất là các tỉnh hiện nay cũng đã vào cuộc rất là mạnh để đưa cái hàng hóa của mình ra cái thị trường thế giới.
Và với Sơn La tôi nghĩ là cái dư địa có rất là lớn, là vì chúng ta hiện nay chúng ta mới bắt đầu sản xuất theo cái hướng xuất khẩu.
Và khi chúng ta sản xuất như vậy là chúng ta đã có rất nhiều những bước chuẩn bị.
Rút kinh nghiệm từ những cái tỉnh khác, rút kinh nghiệm từ những cái các sản phẩm mà chúng ta đã có thế mạnh.
Và từ những cái đó thì tôi nghĩ là Sơn La sẽ là một trong những cái tỉnh.
Mà điển hình trong cái việc mà sản xuất hàng hóa xuất khẩu.
Và cái việc mà đưa cái hàng hóa ra các nước khó tính trên thế giới, đặc biệt là những cái thị trường lớn như Trung Quốc.
Thì tôi nghĩ là Sơn La sẽ có rất nhiều điều kiện mà thuận lợi hơn các tỉnh hiện nay đang làm.
Để thúc đẩy và khuyến khích người dân chuyển đổi cơ cấu nông nghiệp.
Tăng cường xuất khẩu các sản phẩm hoa quả nói riêng và sản phẩm nông nghiệp nói chung.
Tỉnh Sơn La đã có chủ trương giúp đỡ, kêu gọi các hộ dân thành lập các hợp tác xã.
Đây là yếu tố quan trọng bảo đảm việc sản xuất được tập trung.
Nâng cao chất lượng sản phẩm cũng như giúp cho người dân yên tâm trong vấn đề tiêu thụ sản phẩm. Cái việc thành lập hợp tác xã này là quá trình là của nhà nước thì cũng là đi vào cái chuỗi để bao tiêu sản phẩm cho các hợp tác xã, các thành viên làm ra các sản phẩm có bao tiêu đầu ra cho các hợp tác xã là mình yên tâm về những cái sản phẩm của hợp tác xã.
Để đảm bảo cho các hộ gia đình được liên kết, học tập và trong kinh nghiệm trong phát triển sản xuất.
Đồng thời giúp đỡ lẫn nhau trong áp dụng khoa học kỹ thuật.
Và một trong vấn đề vai trò của hợp tác xã trong việc tham gia các chuỗi tiêu thụ sản phẩm.
Để đảm bảo cái việc cung ứng sản phẩm ra thị trường, đảm bảo chất lượng cũng như là đảm bảo về giá cả hàng hóa.
Nếu như năm 2016, tổng diện tích cây ăn quả trên địa bàn tỉnh Sơn La là 26.660 ha.
Sản lượng đạt gần 118 tấn, giá trị sản xuất đạt trên 990 tỷ đồng.
Chiếm 10,4% tổng giá trị sản xuất của ngành trồng trọt, thì hiện nay tính đến hết tháng 6 năm hai nghìn mười chín.
Toàn tỉnh Sơn La đã có trên 47 hectare, tăng 21 hectare so với năm hai nghìn mười.
Hiện nay, Sơn La là tỉnh có diện tích cây ăn quả lớn nhất trong các tỉnh Tây Bắc.
Đây chính là tiềm lực dồi dào, có khả năng thúc đẩy xuất khẩu các mặt hàng nông sản của địa phương.
Đa dạng hóa thị trường tiêu thụ.
Bảo đảm việc sản xuất và tiêu thụ sản phẩm an toàn, bền vững.